Thiết thực chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6, hưởng ứng tháng quốc gia về phòng chống bạo lực gia đình.
Và tháng hành động vì trẻ em năm 2020, kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định.
Chính thức vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh, tiếp tục thực hiện chủ đề năm 2000.
Năm, đẩy mạnh các hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Tại thành phố Hồ Chí Minh rộn ràng diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Trong không khí vui tươi, sôi nổi Ngày hội Văn hóa và Gia đình Hạnh phúc năm 2020.
Diễn ra với các hoạt động biểu diễn văn nghệ chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam.
Triển lãm ảnh, gian hàng giới thiệu sách, trưng bày tờ gấp bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Các hội thi nấu ăn. Đây cũng là dịp để các gia đình gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kiến thức.
Chia sẻ kinh nghiệm, gửi gắm các thông điệp, nghĩa cử đẹp, câu chuyện hay trong cuộc sống hàng ngày.
Là sân chơi lành mạnh để nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần cho các gia đình.
Góp phần thực hiện mục tiêu xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Bên cạnh đó, cũng nhằm tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục, xây dựng gia đình Việt Nam.
Với các giá trị truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc nhằm đáp ứng chủ đề gia đình năm 2020.
Giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.